Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình hàng tuần của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình, như thường lệ là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phần tiếp theo của loạt phóng sự.
Về việc tồn tại một kho thuốc trừ sâu bị rò rỉ trong khu dân cư ở thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Sau đây là nội dung chi tiết.
Nay bà Quyết muốn bán 100 m hai cho hộ khác nhưng địa phương không giải quyết vì không đủ điều kiện.
Bà Quyết có tham khảo quyết định 38/2014 QĐ UBND ngày 8 tháng 9 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên thì thấy thửa đất của bà vẫn được phép tách thửa.
Bà Quyết hỏi trường hợp của gia đình bà như thế nào là đúng? Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên trả lời vấn đề này như sau.
Theo câu hỏi bà Quyết nêu, bà muốn tách diện tích 100 m2 để bán trong thửa đất trồng lúa.
Có diện tích 200 m2 thì phải bảo đảm nguyên tắc tách thửa đất quy định tại khoản 1 điều 6 quyết định số 38/2014 QĐ UBND ngày 8 tháng 9 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Cụ thể, diện tích tối thiểu được phép tách thửa đối với từng loại đất quy định tại Điều 7 và Điều 8 của quy định này áp dụng đối với cả thửa đất mới được tách và thửa đất còn lại sau khi tách.
Không tính phần diện tích đất thuộc hành lang bảo vệ các công trình công cộng.
Trường hợp bà Hỏi được quy định tại khoản 1 điều 7 quyết định số 38/2014 QĐ UBND.
Cụ thể, diện tích tối thiểu của các thửa đất sau khi tách bằng hoặc lớn hơn 150 m2 một thửa.
Vì vậy, nếu bà muốn tách diện tích 100 m2 đất nông nghiệp nêu trên là không đủ điều kiện.
Trường hợp nếu bà tách thửa đồng thời với việc chuyển mục đích sử dụng đất sang đất phi nông nghiệp thì phải bảo đảm quy định tại điểm B khoản 2 và khoản 4 điều 8 của quyết định số.